Vào chiều ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về vụ việc vu khống để đòi nợ tại công ty luật trách nhiệm hữu hạn Power Law.
Trước đó vào ngày 19 tháng 11, Công an quận 12 phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh và một số đơn vị nghiệp vụ.
Kiểm tra hành chính công ty luật trách nhiệm hữu hạn Power Law, địa chỉ quốc lộ 1, phường An Phú Đông, quận 12.
Sau đó phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân quận 12 khám xét công ty trên.
Kiểm tra nhanh phát hiện ban giám đốc và 83 nhân viên công ty có nghi vấn liên quan đến hoạt động phạm tội.
Tiến hành lấy lời khai, công an xác định 35 đối tượng có hành vi sử dụng, cắt ghép hình ảnh vu khống, đưa thông tin sai sự thật về người vay tiền.
Để bôi nhọ danh dự nhân phẩm tổ chức cá nhân với mục đích thu hồi nợ.
Qua quá trình đấu tranh truy xét, Công an quận 12 tp Hcm đã họp liên ngành và thống nhất ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 13 đối tượng về tội vu khống theo điều 156 Bộ luật hình sự.
Công an tỉnh Đắk Nông cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phạm Đặng Quang, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đắk Lông.
Phạm Nguyên Vũ, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đắk Lông, Đường Công Đức, công chức địa chính xã Quảng Sơn, huyện Đắk Lông.
Và Katang, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đắc Som để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều tra, từ tháng 2 năm 2015 đến tháng 3 năm 2019, Ủy ban nhân dân huyện Đắk Long đã cấp 65 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trên tổng diện tích là 49,9 ha thuộc quy hoạch ba loại rừng được nhà nước.
Giao cho Viện Khoa học Lâm nghiệp Nam Trung Bộ Tây Nguyên và 1,954 ha được giao cho Vườn Quốc gia Tà Đùng quản lý.
Theo kết quả điều tra, việc cấp 65 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này là sai quy định.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 4,1 tỷ đồng và thuộc trách nhiệm của bốn bị can nói trên.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên vừa triệt phá thành công một đường dây.
Chuyên làm giả các văn bằng chứng chỉ.
Người mua chỉ cần đặt hàng từ 2 đến 3 ngày là đã có các loại bằng cấp.
Thậm chí là cả bằng đại học, thạc sĩ giả chỉ với giá từ 2 cho tới 3 triệu đồng.
Hoạt động của các đối tượng rất tinh vi, đến mức có cả tem chống hàng giả để hợp thức hóa giấy tờ.
Nhìn các bằng cấp chứng chỉ như thế này bằng mắt thường, rất khó phát hiện ra đây là các loại giấy tờ giả.
Máy móc sản xuất phôi bằng hiện đại, thậm chí hàng nghìn chiếc tem chống hàng giả như thế này.
Được các đối tượng sử dụng nhằm hợp thức hóa các loại giấy tờ giả.
Đối tượng đã khai báo trước cơ quan điều tra là thực hiện hành vi này đã được gần 2 năm nay.
Bán rất nhiều các loại giấy tờ như thế này.
Cái tính chất thiệt hại là nó mặt vô hình cũng tương đối là rất là lớn, ảnh hưởng rất nhiều đến uy tín.
Các cái trường chuyên nghiệp cũng như các trường đại học, các tổ chức xã hội.
Nếu mà để cái tình trạng này kéo dài, nó gây một cái vấn đề là rất là bức xúc xã hội.
Do vậy là cần phải có cái sự phối hợp của các.
Ban ngành đoàn thể cũng như là các tổ chức xã hội để làm sao chúng ta ngăn chặn sớm được cái việc này. Ngày 15 tháng 12 năm.

Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra hành chính, phát hiện Lý Văn Xuân, sinh năm.
1988, hộ khẩu thường trú tại Sơn Dương, Tuyên Quang.
Đang có hành vi bán bằng tốt nghiệp trung học phổ thông nghi giả.
Cho một nam thanh niên với số tiền 2 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Xuân khai nhận các tài liệu trên đều là giả.
Tiến hành khám xét chỗ ở của Xuân tại xã Nghĩa Hiệp, huyện Yên Mỹ.
Lực lượng chức năng thu giữ 23 tài liệu là văn bằng, bằng điểm giả.
Mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra bắt Vũ Mạnh Tuấn.
trú tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tuấn tại khu đô thị Sài Đồng, quận Long Biên.
Đã phát hiện thu giữ hàng trăm phôi văn bằng chứng chỉ giả.
Hàng chục con dấu giả cùng nhiều máy móc, tài liệu liên quan.
Em là làm bên thiết kế, nhưng mà sau dần dần là nó hình thành cái nghề này, mới đầu em tự làm cho em.
Xong bắt đầu em nảy sinh là làm cho mọi người để kiếm được một khoản thu nhập.
Từ khi mà khách hàng đặt hồ sơ của em thì em sẽ làm cho họ từ 2 cho tới 5 ngày ạ.
Tùy từng độ khó của hồ sơ.
Mỗi bằng cấp giấy tờ thì bình thường có những loại giấy xác nhận của ngân hàng.
Thì chỉ từ 300.000 hoặc là giấy xác nhận của công ty là 300.000.
Còn bằng cấp 3 thì là 1 triệu, cao đẳng đại học thì tầm 2 triệu hoặc 3 triệu.
Em làm được khoảng 500 bằng cấp giả.
Trong quá trình đấu tranh làm rõ này, chúng tôi cũng có cái nêu cao cái vấn đề là cảnh báo.
Đối với các tổ chức xã hội cũng như là các trường và các đơn vị tuyển nhân lực lao động.
Vào các tổ chức nhà nước cũng như là các cơ quan doanh nghiệp.
Chúng ta phải cần có cái sự tuyên truyền, giáo dục đến tất cả các cấp.
Các ngành cũng như toàn thể các quần chúng nhân dân nếu có cái nhu cầu như vậy.
Chúng ta làm như thế thì chắc chắn sẽ bị xử lý.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Đến với những thông tin đáng chú ý khác, xuất phát từ mâu thuẫn nhỏ trong việc lời qua tiếng lại.
Phạm Văn Sô, chú huyện U Minh, tỉnh Cà Mau đã dùng dao đâm chết nạn nhân.
Tòa án nhân dân tỉnh Cà Mau vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với bị cáo.
Theo cáo trạng vào tối ngày 22 tháng 6 năm 2000.
Hai mươi hai, trong lúc đang đậu xe để xuống hàng hóa giữa Phạm Văn Sô và Hồ Văn Linh.
Cùng chú tại huyện U Minh có xảy ra xô xát.
Sô đã dùng dao đâm vào vùng bụng của Hồ Văn Linh.
Sau đó Sô và người quen đã chở anh Linh đến bệnh viện cấp cứu.
Dạng sáng hôm sau, nạn nhân tử vong.
Sô đến cơ quan công an đầu thú.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Văn Sô 12 năm tù giam về tội giết người.
Vào sáng ngày hôm nay, một đám cháy lớn đã xảy ra tại khu vực tầng 3.
Của một ngôi nhà kinh doanh đồ gỗ 4 tầng.
Có địa chỉ đầu ngõ 146 Minh Khai, phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Công an quận Hai Bà Trưng phối hợp với công an quận Hoàn Kiếm, công an quận Hoàng Mai.
Đã điều 6 xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Đến khoảng 7 giờ 30 phút đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Tại hiện trường, đám cháy lan nhanh lên khu vực tầng thượng.
Chủ yếu là mái tôn, phá vỡ các kết cấu tạm một số nhà liền kề.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Cơ quan chức năng đang tiến hành thống kê thiệt hại tài sản.
Và làm rõ nguyên nhân xảy ra cháy.
Căn cứ kết quả xác minh nơi cư trú của người bị tố giác.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, hiện tại không có mặt tại địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh thông báo quyết định truy nã đối tượng.
Nguyễn Đức Toàn.
Sinh ngày 28 tháng.
Năm năm 1989, giới tính nam, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh.
Tôn giáo không, số chứng minh nhân dân 186862582, cấp ngày 2 tháng 2 năm 2007.
Nơi cấp: Công an tỉnh Nghệ An, quê quán Nghệ An, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Xóm 2, xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Họ tên cha Nguyễn Văn Duyến, họ tên mẹ Ngô Thị Xuân, vợ Đinh Thị Thủy.
Sinh năm 1997, là người bị tố giác về hành vi.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hiện không rõ đang ở đâu, cần tổ chức truy tìm để phục vụ công tác điều tra.
Đề nghị các đơn vị địa phương phối hợp truy tìm.
Khi thấy đối tượng truy tìm nêu trên, đề nghị thông báo ngay.
cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm
Quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Văn Truyền, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng của tỉnh Lạng Sơn về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Lộc Bình của tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phùng Văn Quyền, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Chậu, xã Song Vân, huyện Tân Yên của tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Nông Văn Giòn, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Nà Lùng, xã Hữu Lễ, huyện Văn Quan của tỉnh Lạng Sơn.
Bị công an huyện Văn Quan của tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.